Hôm nay dưới sự chủ trì điều hành của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng 8 năm 2021 để thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm.
2021, tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 01 NQCP của Chính phủ, tình hình kinh tế xã hội năm 2021.
Và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, tình hình thực hiện kế hoạch đầu tư công năm 2021.
Dự kiến kế hoạch đầu tư công năm 2022, kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2021-2025 và các vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, trong 4 tháng vừa qua, dịch bệnh COVID-19 bùng phát lần thứ tư.
Đã ảnh hưởng tới tình hình kinh tế xã hội, ảnh hưởng nặng nề tới sức khỏe nhân dân, gây thiệt hại về con người, sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nhấn mạnh tình hình tháng 8 cơ bản ổn định, tiếp tục duy trì.
Các nền tảng kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Thủ tướng biểu dương các lực lượng tuyến đầu, đội ngũ tình nguyện viên cùng các địa phương, nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Đã nỗ lực cùng cả hệ thống chính trị đạt được kết quả nêu trên.
Theo Thủ tướng, tại nhiều địa phương, đặc biệt là 23 địa phương đang thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách.
Ưu tiên hàng đầu cho phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh thành phố còn lại cũng tùy từng lúc, từng nơi để ưu tiên phù hợp cho chống dịch hoặc phát triển kinh tế.
Lãnh đạo chính phủ cũng lưu ý các địa phương, nhất là các xã phường thị trấn.
Đang thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội phải thực hiện bằng được 5 nhiệm vụ.
Thực hiện nghiêm ngặt các quy định về giãn cách, cách ly, ai ở đâu ở đó.
Bảo đảm an sinh xã hội, không để người dân thiếu ăn, thiếu mặc.
Bảo đảm mọi người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm, từ xa, ngay tại xã phường thị trấn.
Khi người dân có yêu cầu phải đáp ứng kịp thời.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, an dân trên địa bàn.
Tuyên truyền, vận động để dân biết, dân hiểu, dân tin, dân theo và dân làm.
Cùng với hệ thống chính trị tham gia phòng chống dịch tích cực hiệu quả.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp các ngành nỗ lực nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Nghiên cứu giải pháp thích ứng an toàn trong điều kiện mới, xây dựng kịch bản khôi phục, phát triển kinh tế trong tình hình mới.
Cũng tại phiên họp thường kỳ tháng 8 này, Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ tập trung thảo luận.
Đánh giá đúng tình hình, phân tích nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Đưa ra mục tiêu giải pháp để thực hiện trong tháng 9 có kết quả cao hơn.
Làm tiền đề để thực hiện thành công các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2021 mà Quốc hội giao. Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt do Bộ Công an phát động, cùng với đó nhằm kịp thời chia sẻ, hỗ trợ lực lượng công an và nhân dân các tỉnh khu vực phía Nam chống dịch. Sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ, học viên thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở các tỉnh phía Nam. Từng là một trong 300 cán bộ học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân tăng cường cho hai tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang trong.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Covid. Hôm qua em có gọi điện về nhà thì thông báo thì em gọi về thì bố mẹ em cũng động viên em là cố gắng giữ gìn sức khỏe và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao phó và mong là dịch bệnh sẽ sớm qua đi để được sớm trở về đoàn tụ với gia đình. Cùng với.
Học viên Phan Sĩ Hùng, ngày hôm nay 650 cán bộ học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ lên đường chi viện cho hai tỉnh Bình Dương và Long An.
Đây là lần thứ hai Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức xuất quân.
Chi viện lực lượng cho công an các tỉnh có tình hình dịch covid mười chín diễn biến phức tạp.
Trong số 650 cán bộ chiến sĩ này thì đã có 300 cán bộ chiến sĩ.
Trước đây đã được tăng cường cả một đợt mấy tháng cho các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang.
Tất cả 650 em thì đều là cán bộ chiến sĩ đã làm thực tiễn.
Đang học các hệ liên thông.
Tập trung tại trường bằng hai và liên thông.
Đối tượng này đi thì sẽ phát huy vai trò trong tác phòng chống dịch.
An ninh trật tự tốt hơn các em học sinh phổ thông.
Đây là một cái nhiệm vụ chính trị.
Chúng tôi có họp bàn thống nhất xây dựng kế hoạch.
Và xác định đây là không những là cái nghĩa vụ trách nhiệm của lực lượng vũ trang nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân.
Mà cũng là thể hiện cái nghĩa cử cao đẹp.
Cái sự quan tâm chia sẻ.
Với quân và dân các tỉnh phía Nam trong công tác phòng chống dịch và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong những ngày qua, lực lượng công an nhân dân luôn là một trong những lực lượng tuyến đầu trong lá chắn phòng chống dịch tại mỗi địa phương.
Đã có hàng ngàn cán bộ chiến sĩ công an nhân dân lên đường chi viện cho các địa phương nơi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, khắc phục mọi khó khăn, phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Là lá chắn thép vững chắc trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cũng với tinh thần sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc, Đảng và nhân dân cần đến.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã phối hợp với Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Y tế và các đơn vị liên quan.
Tổ chức lễ xuất tiễn 300 học viên hệ vừa học vừa làm và hỗ trợ công an tỉnh Đồng Nai phòng chống dịch COVID-19.
Đêm trước giờ lên đường vào miền Nam chống dịch, với học viên Vũ Khánh Linh là một đêm không ngủ.
Tạm xa gia đình, Khánh Linh mong muốn nhanh chóng được vào Đồng Nai để cùng đồng đội tham gia chiến đấu nơi tuyến đầu chống dịch.
Vợ chồng em cũng mới cưới nên là cũng xa nhau cũng khá là lâu rồi. Em ở đây cũng phải đến 4 tháng rồi.
Nhiều lúc cũng nhớ chồng, nhớ nhà nhưng mà.

Là biết đấy là trách nhiệm của mình. Em cũng động viên nhau và hết sức là cố gắng để vượt qua thời gian này.
Viết đơn xung phong tình nguyện vào tâm dịch đã lâu, nhưng tới lần này học viên Mã Quốc Đạt mới có tên trong danh sách.
Chuẩn bị quân tư trang lên đường với tâm thế hào hứng, niềm tin chiến thắng, vì phía sau anh luôn có những hậu phương vững chắc.
Cũng giống như các đồng đội đi trước, chuyến công tác đặc biệt của 300 cán bộ chiến sĩ Học viện An ninh Nhân dân chưa hẹn ngày trở về.
Thế nhưng ai cũng háo hức vào Nam góp một phần sức lực nhỏ bé của mình vào công cuộc chống dịch. Sẽ có những cái khó khăn nhất định, tuy nhiên là được cái sự cổ vũ tinh thần, động viên từ bạn bè, người thân, gia đình và đặc biệt là lãnh đạo của Bộ Công an và lãnh đạo của ban giám hiệu nhà trường đã quan tâm động viên rất kịp thời, nên là chúng tôi đã có cái tâm thế rất vô cùng sẵn sàng và quyết tâm đi vào tuyến đầu chống dịch để trở về với tâm thế là những người chiến thắng. Để chuẩn bị cho đợt xuất
Học viện An ninh Nhân dân đã khẩn trương thực hiện các điều kiện cần thiết đảm bảo an toàn tuyệt đối như phối hợp với Trung tâm CDC Hà Nội.
Tổ chức tập huấn kiến thức, kỹ năng.
Học viện An ninh Nhân dân sẽ có nhiều đóng góp quan trọng cho công tác chống dịch tại tỉnh Đồng Nai, để cuộc sống bình yên sẽ sớm trở lại trên quê hương Việt Nam.